Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa có thư khen đối với Tổng cục Hải quan.
Cục Hải quan thành phố Hải Phòng, Công an thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hải Phòng.
Về thành tích bắt giữ hơn 7 tấn ngà voi nhập lậu tại cảng Hải Phòng.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang bày tỏ vui mừng về thành tích nêu trên của các lực lượng.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc nêu trên của các đơn vị.
Và nhấn mạnh chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, góp phần xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị các đơn vị tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Các nhiệm vụ được giao, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm, đồng thời có hình thức động viên khen thưởng phù hợp.
Đối với các tập thể cá nhân có thành tích nổi bật trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại địa bàn.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, tại cảng Nam Hải Đình Vũ, thành phố Hải Phòng, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng chủ trì.
Phối hợp với công an thành phố Hải Phòng khám xét một container 20 feet chứa ngà voi nhập lậu từ châu Phi.
Lô hàng xuất phát từ Angola được chuyển tải tại Singapore nhằm che giấu tuyến đường vận chuyển.
Mô tả tên hàng hóa bằng ngôn ngữ không phổ thông và sử dụng thông tin người nhận hàng không chính xác.
Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi nhằm trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan hải quan.
Ngay khi hàng hóa được xếp dỡ xuống cảng, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành giám sát trọng điểm.
Kiểm tra hàng hóa bằng máy soi container và kiểm tra thủ công toàn bộ lô hàng sau khi phân tích hình ảnh có nghi vấn.
Kết quả khám xét phát hiện trong container chứa hơn 7,6 tấn ngà voi và sản phẩm làm từ ngà voi.
Đây là số lượng ngà voi lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện và bắt giữ tại cảng Hải Phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đang tạm giam Nguyễn Thanh Tuấn.
trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do ghen tương và nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với anh Nguyễn Hồng Lưu.
Trú tại huyện Tân Hiệp, Tuấn đã rủ thêm ba người khác mang hung khí đến chợ Kinh Năm tìm anh Lưu để đánh.
Thấy anh Lưu đang ngồi bán tôm cho khách, Tuấn cầm dao chém đúng trúng trầu, trúng đầu và khiến anh Lưu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Tuấn mang dao cất giấu vào bụi cây ở gần nhà rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến đầu tháng 4 năm 2023, Tuấn bị công an bắt giữ và khai nhận về sự việc.
Đồng thời Tuấn cho biết do quá ghen tuông nên đã chém nhầm người.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Tuấn gây ra cho anh Lưu là 30.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Hoàng Hải, 30 tuổi, trú tại tp Quy Nhơn để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nguyễn Hoàng Hải là đối tượng đã có 8 tiền án tiền sự về các tội trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra của công an tp Quy Nhơn, do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền nên Hải cùng một số đối tượng khác.
Đến khu vực ngã ba Phú Tài thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn để dàn xếp với Trương Thị Hậu.
Trú tại tp Quy Nhơn và Phan Hưng Phát, trú tại huyện Tuy Phước.
Do không giàn xếp được nên hai bên đã xảy ra xô xát đánh chém nhau gây náo loạn khu dân cư.
Ngoài Nguyễn Hoàng Hải, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn cũng đã khởi tố 6 đối tượng khác.
Của cả hai nhóm về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng vừa tuyên phạt Vũ Văn Tấn, trú tại huyện Thủy Nguyên.
7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án và lời khai tại phiên tòa.
Do không có công việc ổn định, Vũ Văn Tấn nảy sinh ý định mua ma túy heroin bán kiếm lời.
Tấn đã mua 11 gói ma túy heroin với giá là 44 triệu đồng.
Rồi chia nhỏ để bán cho các đối tượng khác với giá 200 đồng một gói.
Ngày 3 tháng 8 năm 2022, khi Vũ Văn Tấn đang giao dịch mua bán ma túy.
Tại khu vực cổng nhà riêng của đối tượng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Công an phường Bình Khánh vừa phối hợp cùng các đơn vị điệp.
Cùng đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa kiểm tra và phát hiện.
Một nhóm thanh thiếu niên thuê phòng trọ để sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 1 tháng 5, tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ trên đường số năm.
Thuộc khóm Bình Khánh 7, phường Bình Khánh, lực lượng công an phát hiện tại phòng trọ số 9.
Có Lý Đức Nghĩa, Lý Hữu Đăng và Huỳnh Công Thành cùng chú tại phường Bình Khánh.
Phát hiện và thu giữ nhiều bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng và viên nén nghi là ma túy.
Tổng trọng lượng khoảng 50 gram, có nhiều dụng cụ và tăng vật liên quan đến hoạt động mua bán.
Và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng. Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận.
Chất tinh thể màu trắng và những viên nén trong các bọc ni lông trên là ma túy của Nghĩa mua đem.
Về phòng trọ cất giấu để sử dụng và bán lại kiếm lời. Qua test nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính.
Về chất ma túy.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay có thời gian.
Khá dài nên tạo điều kiện để người dân và du khách có thể tham quan vui chơi nhiều địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Và vì thế công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được công an thành phố.
Quán triệt đến từng công an các đơn vị địa phương nhằm chủ động không để xảy ra bất cứ tình huống.
Phức tạp nào về an ninh trật tự cũng như là tạo tâm lý thoải mái, an toàn cho mọi người dân.
Trong những ngày kỷ niệm đất nước thống nhất.
Đây là đối tượng Nguyễn Duy Quang, chú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an phường Hòa An.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ khi gây ra vụ trộm cắp xe máy của một người dân.
Trên đường Vũ Trọng Phụng vào ngày 29 tháng 4. Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ, công an phường đã khẩn trương.
Truy xét và bắt giữ Quang khi đối tượng chuẩn bị lẩn trốn, tẩu tán tài sản trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Quang thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Gần đường Bắc Sơn, tôi thấy một chiếc Siri đang để trên vỉa hè và để luôn chìa khóa xe.
Để có được sự chủ động ấy, 100% quân số của Công an thành phố Đà Nẵng đều luôn trong tư thế ứng trực, sẵn sàng chiến đấu.
Khi người dân đổ xuống phố để hòa mình vào các hoạt động vui chơi, thì tại các khu dân cư, công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Vẫn được công an các phường xã duy trì thường xuyên.
Những tổ tuần tra 8394 và 911 được chỉ đạo tăng cường tần suất kiểm soát, khép kín địa bàn.
Tập trung phần lớn vào những khu vực người dân đi chơi dài ngày hay thời điểm đêm khuya.
Dễ để thực hiện việc đột nhập trộm cắp. Cảnh sát khu vực chúng tôi thì thường xuyên tăng cường xuống địa bàn cơ sở nhắc nhở bà con đề cao cảnh giác tội phạm và không để tội phạm hoạt động và.
công an xã tại đây đã huy động toàn bộ lực lượng bảo vệ
tập trung phần lớn vào những khu vực người dân đi chơi dài ngày hay thời điểm đêm khuya
Phun nước. Không chỉ tại khu trung tâm thành phố mà ở huyện Hòa Vang, nơi các xã miền núi như Hòa Bắc, nhiều hoạt động văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc cũng được diễn ra. Công an xã tại đây đã huy động toàn bộ lực lượng bảo vệ và chủ động nắm bắt tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Do đặc thù là địa bàn Hòa Bắc là địa bàn rất là rộng, chủ yếu là rừng núi chiếm đa số.
Nhưng bằng cái trách nhiệm tâm huyết của mình, chúng tôi quyết tâm giữ vững được tình hình.
Không để phát sinh điểm nóng cũng như là mọi vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến mọi người vui chơi an toàn trong cái ngày lễ du lịch này.
Không khí sôi động trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Năm nay đã mang đến những tín hiệu tích cực cho du lịch thành phố phát triển vào thời gian tiếp theo.
Để nhân dân và du khách thực sự an tâm, xem Đà Nẵng là điểm đến an toàn, đáng trải nghiệm.
Thì nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn vẫn đang được các lực lượng của công an thành phố.
Và công an các đơn vị địa phương nỗ lực thực hiện với tinh thần chủ động, tập trung.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Đoạt, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Hạnh Côn.
Xã Nam Phương Tiến, huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đan Phượng.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Đỗ Minh Tiến, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Duy Hoàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại phòng 903 HH2D.
Khu đô thị mới Dương Nội, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.